Cơ sở đóng mới và sửa chữa tàu thuyền là nơi có chứa nhiều vật liệu dễ gây cháy nổ.
Nhiều người lao động chủ quan, bất cẩn uốn nén ván gỗ hay hàn cắt kim loại thì hỏa hoạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Trước những nguy cơ tiềm ẩn này, tỉnh Quảng Ngãi đã tập trung giả soát, kiểm tra các cơ sở đóng mới, sửa chữa tàu thuyền.
Đồng thời hỗ trợ để ngư dân nâng cao phòng ngừa, ngăn chặn cháy nổ tại đây.
Những thùng phi chứa hóa chất để sử dụng vào việc đóng mới và sửa chữa tàu composite của công ty Quang Minh.
Ở cảng Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi, những hóa chất vật dụng dễ cháy để tràn lan, không được bảo quản cẩn thận.
Từ những vật liệu này, chỉ một chút sai sót nhỏ trong quá trình vận chuyển hay sử dụng thì nguy cơ cháy nổ sẽ rất cao. Anh em làm ở bộ phận composite đây, tuy rằng nó mới bắt đầu.
Triển khai nhưng mà nó vẫn dính líu nhiều đến cái vật liệu nổ, kể cả kho. Cho nên là tuyệt đối người ngoài là không được vào. Còn anh em ở đây là cũng đã được, nói là công ty thôi, cũng đã được coi như là nhắc nhở về vấn đề phòng chống cháy nổ.
Quảng Ngãi hiện có trên 25 cơ sở sửa chữa và đóng mới tàu thuyền. Tại đây có trữ lượng lớn gỗ, sơn, nhiều nguồn vật liệu khác để đóng mới và sửa chữa tàu thuyền.
Mặc dù việc hàn cắt kim loại, cắt gỗ, đốt lửa ở cơ sở đóng tàu thuyền thường xuyên diễn ra.
Thế nhưng hầu hết tại các cơ sở đóng tàu ít trang bị thiết bị phương tiện chữa cháy.
Qua kiểm tra, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu các đơn vị trang bị đầy đủ các phương tiện chữa cháy.
Gắn biển cảnh báo các khu vực nguy cơ cháy, hướng dẫn người lao động thận trọng khi sử dụng các nguồn nhiệt.
Tuân thủ các quy định về phòng cháy chữa cháy khi đến sửa chữa, đóng mới tàu thuyền.

Gần đây, các cơ sở sửa chữa và đóng mới tàu thuyền ở Quảng Ngãi không chỉ đáp ứng nhu cầu của ngư dân trong tỉnh.
Mà có nhiều ngư dân của các tỉnh thành khác về sửa chữa đóng mới tàu thuyền.
Mặc dù chưa xảy ra vụ cháy lớn nào, nhưng không vì thế mà các ngành chức năng.
Chính quyền địa phương và chủ cơ sở lơ là trong việc phòng ngừa phòng tránh cháy nổ.
Do vậy, các cơ sở đóng mới sửa chữa tàu thuyền cần chủ động phòng tránh để không xảy ra những tai nạn đáng tiếc.